Kiến trúc chính quyền điện tử là cơ sở khoa học giúp nâng cao chất lượng, hiệu quả khi triển khai công tác ứng dụng công nghệ thông tin của tỉnh trong thời gian tới.
Nhằm đạt được các mục đích như tăng cường khả năng kết nối liên thông, tích hợp, chia sẻ, sử dụng lại thông tin, cơ sở dữ liệu các sở ngành, các bộ ngành.
Nhằm tạo thuận lợi trong việc giải quyết mau chóng các thủ tục hành chính công cho các tổ chức, doanh nghiệp và người dân.
Bất kể trong hay ngoài giờ làm việc, với mục tiêu chuyển từ chính quyền quản lý sang chính quyền phục vụ.
Ngày 2 tháng 7, sau khi có thông tin việc Facebook đưa hai huyện đảo Trường Sa và Hoàng Sa ra khỏi bản đồ Việt Nam và tích hợp vào bản đồ Trung Quốc.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông đã lập tức lên tiếng và gửi yêu cầu đến Facebook, yêu cầu mạng xã hội này làm rõ thông tin.
Cụ thể, khi truy cập vào bản đồ trong tính năng chạy quảng cáo của Facebook, nhiều người bất ngờ khi không thấy sự xuất hiện của hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam.
Trong khi đó, trên công cụ bản đồ Facebook về Trung Quốc lại xuất hiện tên hai huyện đảo này. Trước đó, năm 2016, Google cũng đã có sự nhầm lẫn tương tự và phải sửa đổi sau làn sóng phản ứng mạnh mẽ của cộng đồng.
Vừa qua, nhà mạng Megafon của Nga đã ký một biên bản ghi nhớ với nhà sản xuất thiết bị Huawei để xây dựng mạng 5G thử nghiệm suốt kỳ World Cup 2018 ở Nga, mang lại tiềm năng ứng dụng lớn cho 5G ở các giải đấu tiếp theo.
Năm 2018 là năm đầu tiên World Cup được tổ chức tại Nga.
Và đây cũng là dịp tuyệt vời để đất nước này thử nghiệm phát triển mạng 5G.
Tuy World Cup 2018 quy mô ứng dụng mạng 5G còn ở diện thu hẹp, nhưng đây sẽ là bước khởi đầu để đưa tốc độ mạng này được sử dụng rộng rãi hơn ở các kỳ World Cup tiếp theo.
MTS, nhà mạng lớn nhất của Nga, hiện nay sẽ dựng các khu vực giới thiệu mạng 5G chuyên dụng tại các địa điểm chính quanh khu vực thi đấu.
Trong khi đó, Megaphone đang chuẩn bị những thử nghiệm 5G tại World Cup.
Huawei cũng sẽ thử nghiệm công nghệ di động.
Các thiết bị đầu cuối sẽ được sử dụng để đo lường hiệu quả hoạt động tại các khu thử nghiệm.
Bao gồm 11 sân vận động chính, các khu vực luyện tập, khách sạn và các cơ sở khác.
Bitcoin, đồng tiền mã hóa được ra đời đầu tiên vào năm 2009 trong cuộc khủng hoảng tài chính năm 2007.
Thời điểm hệ thống tài chính Mỹ đánh mất niềm tin trong dân chúng.
Và từ vài năm trở lại đây, thuật ngữ tiền mã hóa, tiền số.
Được chúng ta nhắc đến nhiều hơn.
Chưa thấy được những giá trị to lớn của Bitcoin hay tiền mã hóa trong nền kinh tế số.
Nhưng rõ ràng hậu quả của nó để lại không hề nhỏ.
Tiền ảo iFan và Pincoin với hơn 15.000 tỷ đồng của hơn 32.000 người chơi bị lừa đảo.
Chẳng biết bao giờ mới lấy lại được.
Cái chết của một sinh viên Hàn Quốc ở Busan khi đồng Bitcoin bị chao đảo với giá rơi thủng đáy 8.000 đô la Mỹ.
Khiến cậu thanh niên này thua lỗ và quẫn trí đã tự tử.
Rất nhiều những hệ lụy và hậu quả đau lòng.
đến từ việc chơi các loại tiền ảo bị thua lỗ.
Có lẽ chính vì thế, tiền mã hóa chưa được công nhận như một phương thức thanh toán.
Ở rất nhiều quốc gia trên thế giới.
Thưa quý vị và các bạn, chắc hẳn quý vị đang rất thắc mắc là tại sao chúng tôi lại nhắc đến Bitcoin.
Hay những đồng tiền mã hóa.
Tiền mã hóa chưa được công nhận là một sự thật.
Tuy nhiên, rất ít người biết rằng đằng sau những đồng tiền mã hóa này lại là một công nghệ.
Có thể trở thành một trong những nền tảng phát triển của nền kinh tế số.
Tiền mã hóa chỉ là một trong những ứng dụng rất phổ.
Biến của công nghệ mà chúng tôi muốn nhắc đến.
Và hôm nay chúng tôi sẽ không bàn đến Bitcoin hay tiền mã hóa.
Chúng tôi sẽ bàn đến công nghệ tạo ra nó.
Đó là công nghệ chuỗi khối hay còn được gọi là công nghệ blockchain.
Vậy công nghệ blockchain là gì? Nó được ứng dụng như thế nào?
Và tại Việt Nam, công nghệ blockchain đang được triển khai như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Blockchain là công nghệ lưu trữ và truyền tải thông tin bằng các khối được liên kết với nhau.
và mở rộng theo thời gian.
Mỗi khối chứa đựng các thông tin về thời gian khởi tạo và được liên kết với các khối trước đó.
Blockchain được thiết kế để chống lại sự thay đổi dữ liệu.
Thông tin trong blockchain không thể bị thay đổi và chỉ được bổ sung thêm.
Khi có sự đồng thuận của tất cả các nút trong hệ thống.
Ngay cả khi nếu một phần của hệ thống blockchain bị đánh sập.
Những máy tính và nút khác sẽ tiếp tục hoạt động để bảo vệ thông tin.
Chúng ta nói cách vắn tắt thì công nghệ blockchain là cái công nghệ quản lý các dữ liệu một cách phân tán.
Trong đó là các dữ liệu một cách kết nối theo các block.
Các cái chuỗi và có thể quản trị một cách hoàn toàn độc lập.
Do vậy thì nó có thể lưu trữ dữ liệu.
Thứ nhất là phân tán, thứ hai là đảm bảo cái việc là tính bảo mật hoàn toàn của dữ liệu.
Bởi vì nó không phụ thuộc vào một nơi cơ sở dữ liệu tập trung.
So với các cái công nghệ như là internet trước đây trong cái thập niên 90 của mình biết á.
Blockchain chẳng qua là nó là một cái nền tảng kết hợp các công nghệ với nhau chạy trên nền internet mà thôi.
Chứ thực ra nó cũng không phải là một cái phát minh quá quá to lớn.
Giá trị chính của nó là nó giúp tạo ra một cái sân chơi rất là công khai, minh bạch và dữ liệu được chia sẻ đồng đều với nhau.
Và có một cái sự đồng thuận nhất định của cộng đồng thì dữ liệu mới được chính thức công nhận.
Trở lại thời gian khi mà Internet ra đời, đã có rất nhiều người hoài nghi về những lợi ích của nó.
Và dường như blockchain đang đi lại đúng con đường của Internet trước đây.
Tuy nhiên, trong nền kinh tế chia sẻ hiện nay.
Blockchain có thể trở nên cực kỳ hữu ích.
Cách đây 25 năm thì Internet cũng mới bắt đầu vào Việt Nam.
Và đến thời điểm đó thì cũng có rất là nhiều những cái câu hỏi.
Nghi ngờ cho việc cái sự phát triển của internet.
Và đến ngày nay thì đã chứng minh được cái việc là tại sao internet nó lại cần thiết đến như vậy.
Và tôi nghĩ rằng là blockchain trong giai đoạn này nó cũng có vẻ như lặp lại những cái lịch sử như thế.
Thì theo tôi được biết thì hiện nay blockchain ở trên thế giới thì kể cả Việt Nam.
Cũng gần như là một cái phát triển nó cùng một mặt bằng.
Có nghĩa là Việt Nam, trình độ công nghệ của Việt Nam ấy.
Công nghệ phát triển blockchain tại Việt Nam nó cũng cùng mặt bằng với các nước trên thế giới.
Và tôi nghĩ rằng là khi trong một thời gian ngắn nữa thôi thì blockchain sẽ áp dụng trong mọi lĩnh vực trong cuộc sống.
Chính xác cái từ của blockchain, nó một trong những ưu điểm mạnh của nó là sự chia sẻ công khai.
Chia sẻ công khai đây là gì?
Là một khi anh đã ghi lên blockchain, có nghĩa là dữ liệu đó được chia sẻ công khai đồng đều tất cả các máy chủ trên hệ thống.
Và mỗi một người tham gia khi đã ghi vào trên đấy rồi thì gần như là khó mà để thay đổi hoặc xóa sửa được.
Khả năng vẫn là nghiên cứu, theo nghiên cứu thì khả năng vẫn có nhưng mà rất khó, bởi vì mà muốn thay đổi họ phải thay đổi.
Cả một cái lượng số đông đồng thuận với nhau trên cái việc đã ghi vào hệ thống từ trước tới đây.
do đó thì cái tính cộng đồng của blockchain này rất là lớn
Cái tính cộng đồng của blockchain này rất là cao.
Nó giúp cho tất cả mọi người tham gia cảm thấy có một cái môi trường mà nó được minh bạch hơn.
Nó được mở hơn, minh bạch hơn và nó chia sẻ đồng đều với tất cả.
Trên thế giới, blockchain đã được ứng dụng vào rất nhiều lĩnh vực như tài chính ngân hàng.
Blockchain được xem như là một cách để cắt giảm chi phí và thời gian thanh toán bù trừ giao dịch liên ngân hàng.
Cũng như tạo ra hệ thống an toàn hơn.
Trong lĩnh vực y tế, khi người bệnh đi khám hay xét nghiệm.
Mọi kết quả của họ sẽ được lưu trữ.
Sử dụng công nghệ blockchain sẽ giúp người bệnh bảo mật toàn bộ thông tin và chỉ số xét nghiệm của mình.
Trong trường hợp người bệnh có nhu cầu chuyển sang bệnh viện khác ở bất kỳ đâu trên thế giới.
Họ chỉ cần truy xuất thông tin và kết quả chỉ số xét nghiệm của mình trên chuỗi blockchain.
Mà cho dù nơi khám ban đầu và nơi chữa bệnh mới không cùng ngôn ngữ hay sử dụng phần mềm khác nhau.
Và blockchain còn được ứng dụng trong rất nhiều lĩnh vực khác như giáo dục, thương mại điện tử hay sản xuất cung ứng.
Tại Việt Nam, việc ứng dụng công nghệ blockchain rất có tiềm năng.
Blockchain có thể giúp nâng cao hiệu quả một số lĩnh vực Việt Nam còn non yếu như logistics hay truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Tại Việt Nam hiện nay thì có thể nói rằng là blockchain có rất nhiều tiềm năng để ứng dụng.
Nhưng trong thời gian trước mắt thì có thể có hai lĩnh vực mà chúng tôi đánh giá là công nghệ blockchain có thể mang lại ứng dụng ngay.
Thì thứ nhất là cái việc là kiểm tra, tra soát cái nguồn gốc xuất xứ hàng hóa, đặc biệt là lĩnh vực nông sản của chúng ta.
Thứ hai là phần logistics, trong đó toàn bộ tất cả những cái vận đơn, đơn hàng, những thông tin có thể được tra soát và theo dõi một cách chính xác, nhanh chóng, cập nhật.
Có nghiên cứu một cái ứng dụng thí điểm là truy xuất nguồn gốc cho trái xoài.
Khi trái xoài được sau thu hoạch, họ đã được rất là cẩn thận được trồng và gặt hái và thu hoạch.
Nhưng mà khi mà đưa ra thị trường thì rất nhiều lý do khác nhau, người dùng khi mà sử dụng thì nó đã quá hạn hoặc là nó đã có những lỗi sự cố.
Thì công nghệ blockchain nó giúp cho việc tracking lại không những là từ cái giai đoạn mà đi phân phối cho cái thị trường qua bao nhiêu nhà phân phối, siêu thị nào bán.
Và nó còn cho mình biết là cái thời gian như thế nào là ăn cái xoài đó là tốt nhất.
Tại sao được tin tưởng? Bởi vì nó đã được lưu trữ trên blockchain thì người dùng có thể đối chiếu cái dữ liệu đó một cách công khai và minh bạch trên hệ thống.
Thay vì như trước đây thì họ chỉ biết là kiểm tra trên một trang web nào đó và cái nguồn đó chưa chắc họ tin tưởng.
Hợp tác xã xoài Mỹ Sương, huyện Cao Lãnh.
Tỉnh Đồng Tháp nổi tiếng với đặc sản xoài cát với chất lượng thơm ngon.
Trước đây, hợp tác xã đã sử dụng mã QR để truy xuất nguồn gốc thực phẩm.
Nhưng để có thể xuất khẩu trái xoài ra nước ngoài, sử dụng mã QR lại là một hạn chế.
Hợp tác xã đã quyết định ứng dụng công nghệ blockchain để truy xuất nguồn gốc cây xoài với mong muốn sẽ quảng bá thương hiệu xoài cát ra thế giới nhiều hơn nữa.
Và người dùng cũng có thể yên tâm về nguồn gốc xuất xứ cũng như chất lượng sản phẩm.
Trước đây thì hợp tác xã chúng tôi cũng đã sử dụng cái con tem cũng có mã QR code.
Nhưng mà con tem đó thì nó không đảm bảo được.
Thứ nhất là về vấn đề là người tiêu dùng.
Họ tri thức họ chỉ biết là như vậy chứ họ chưa biết được là cái quá trình canh tác cây xoài nó như thế nào.
Nguồn gốc đó đúng mới là nguồn gốc xuất xứ của cây sâm.
Thứ hai là con tem đó hiện tại giờ là chỉ lưu hành trong nước.
Nếu ra nước ngoài thì sẽ không truy xuất được.
Tại vì tương lai thì hợp tác xã sẽ xuất khẩu ra nước ngoài nhiều.
Vì vậy mà chúng tôi tiếp cận cái blockchain để đáp ứng được cái nhu cầu đó trong cái hướng sắp tới.
Với cái cách làm của blockchain như vậy thì chi phí có khả năng sẽ giảm được tầm khoảng phân nửa.
Hơn nữa với lại cái giá trị hiện tại chúng tôi bỏ ra.
Đối với lĩnh vực logistics, blockchain sẽ giúp cho khách hàng có thể theo dõi lộ trình.
Xem thời gian giao hàng chậm trễ và ước tính thời gian giao hàng đến từng phút.
Những cái tồn tại của logistics mà blockchain có thể xử lý được.
Cái thứ nhất đó là cái vấn đề liên quan đến việc là tồn đọng vốn của các doanh nghiệp.
Khi phải liên quan đến rất nhiều những cái tranh chấp liên quan đến thủ tục hồ sơ giấy tờ.
Thì cái thứ hai nữa là cái vấn đề liên quan đến cái phí, chi phí quản lý và chi phí xử lý các cái thủ tục hiện tại đang rất là cao.
Nó chiếm đến khoảng 20% những chi phí liên quan đến logistics.
Cái vấn đề thứ ba đó chính là cái vấn đề mà tối ưu vận tải.
Hiện tại bây giờ đa phần các doanh nghiệp liên quan đến vận tải thì họ chỉ chủ động được cái việc vận tải chiều đi.
Vận tải chiều về thì hoàn toàn là không chủ động được.
Thì đấy là ba cây đặc thù.
Còn cái thứ tư ở trên thế giới thì bây giờ liên quan đến việc là quản lý chất lượng của sản phẩm trong quá trình vận chuyển.
Thì blockchain cũng sẽ giải quyết được vấn đề này khi mà kết hợp với một số công nghệ mới như là.
Công nghệ trong cái thời đại 4.0 là IoT và Big Data.
Để ứng dụng công nghệ blockchain ở Việt Nam vẫn gặp một số khó khăn.
Đó là việc cần một hành lang pháp lý minh bạch, đồng thời cũng cần phải thay đổi nhận thức của các doanh nghiệp.
Trong việc ứng dụng công nghệ này vào thực tiễn.
Chính vì vậy, trong tháng 6 vừa qua, đã có rất nhiều cuộc hội thảo được tổ chức để trao đổi, chia sẻ những kinh nghiệm.
Góp phần tạo nên một quy phạm pháp lý thuận lợi nhất để blockchain có thể phát triển xứng tầm.
Hiện nay thì về mặt công nghệ hay là lưu trữ dữ liệu.
Thì chúng ta chưa có một lưu trữ tính kết nối giữa các cơ sở dữ liệu, tính đồng bộ, tính kết nối.
Cái việc thứ hai nữa là bản thân thì có thể là về mặt pháp lý thì hiện nay đang chưa có những cái hướng dẫn văn bản.
Quy phạm pháp luật một cách chi tiết, cụ thể để có thực hiện được việc này.
Thực ra là cái khó khăn nhất của ứng dụng blockchain và logistics thì đầu tiên như mình nói nó là cái chính sách.
Hiện tại bây giờ vẫn chưa có cái cơ chế rồi những quy định rõ ràng.
Cái thứ hai đó là cái việc mà các doanh nghiệp ở logistics Việt Nam rất ngại thay đổi.
Ngành logistics là ngành rất ngại thay đổi nên là mặc dù ngành logistics có sự tham gia của rất nhiều bên.
Và có gọi là một trong những cái ngành gọi là xuyên quốc gia.
Thì những cái tỷ lệ mà các cái doanh nghiệp mà ứng dụng công nghệ thông tin trong logistics.
Mà có ứng dụng công nghệ thông tin đặc thù cho cái doanh nghiệp mình nó chỉ khoảng 50%.
Cùng với các công nghệ như kết nối vạn vật, trí tuệ nhân tạo hay robot.
Blockchain sẽ là một trong những công nghệ tạo nên cuộc cách mạng 4.0.
Theo đánh giá của các chuyên gia, Việt Nam có thể trở thành một trung tâm công nghệ blockchain mới của khu vực.
Với những tiềm năng sẵn có.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.